Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về Chính phủ điện tử đã dự lễ khánh thành kết nối 1.000 bệnh viện khám chữa bệnh từ xa.
Đây là sự kiện đặc biệt quan trọng của ngành y tế trong năm 2020, góp phần thực hiện thành công chương trình chuyển đổi số quốc gia mà Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo toàn ngành thực hiện.
Với quan điểm chủ đạo là chất lượng khám chữa bệnh vươn cao vươn xa, thông điệp này có ý nghĩa giúp tăng cường năng lực chuyên môn của các bệnh viện tuyến dưới được nâng tầm vươn lên chất lượng cao hơn.
Mọi người dân tới đây đều được sử dụng dịch vụ y tế có chất lượng của tuyến trên ngay tại cơ sở y tế của tuyến dưới.
Các cơ sở y tế được hỗ trợ chuyên môn thường kỳ và đột xuất từ các bệnh viện tuyến cuối dựa trên nền tảng công nghệ thông tin, góp phần giảm quá tải bệnh viện tuyến trên, nâng cao chất lượng, hiệu quả khám chữa bệnh và sự hài lòng của người dân.
Sau 2 tháng nỗ lực triển khai kết nối các cơ sở khám chữa bệnh, đặc biệt là những cơ sở khám chữa bệnh ở các địa phương, thậm chí ở vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn, đã có hơn 1.000 điểm cầu khám chữa bệnh được kết nối với gần 30 bệnh viện tuyến trung ương, các bệnh viện tuyến cuối của Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều ca bệnh phức tạp đã được các bác sĩ hội chẩn và cứu sống kịp thời mà không phải chuyển lên tuyến trên.
Những điểm cầu vùng sâu vùng xa như Trường Sa, Cô Tô, Mường Nhé được kết nối với Bệnh viện Trung ương như Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, Bệnh viện Trung ương Huế.